Thưa quý vị và các bạn, cách đây chục năm, bất động sản dọc hai bên đại lộ Thăng Long từng được coi là nơi hốt bạc của giới đầu tư.
Tuy nhiên, khi cơn lốc đầu tư qua đi thì các dự án trên trục đường này lại đắp chiếu nhiều nhất.
Đặc biệt, khu vực đại lộ Thăng Long đi qua huyện Quốc Oai, thành phố Hà Nội, những khu đất trước kia được coi là những khu đất vàng.
Thì đến nay đất đã để hoang hóa lâu ngày, hiệu quả sử dụng đất là không có.
Nhiều chủ đầu tư đến trụ sở doanh nghiệp cũng không tồn tại.
Điều đó đã vẽ lên một bức tranh méo mó cho thị trường bất động sản tại khu vực này.
Phản ánh sau đây của phóng viên truyền hình nhân dân.
Đây là khu đô thị sinh thái và trung tâm thương mại Quốc Oai.
Với diện tích dự án là 3.224 ha thuộc thị trấn Quốc Oai, huyện Quốc Oai.
Vị trí dự án này nằm tại khu vực chức năng, đất công cộng hỗn hợp, cửa ngõ của thị trấn Quốc Oai với trục đường đại lộ Thăng Long.
Và được coi là khu đất vàng của huyện Quốc Oai.
Mặc dù đã có quyết định số 705 QD UBND của huyện Quốc Oai ngày 4 tháng 3 năm 2008 về giao đất cho chủ đầu tư là công ty cổ phần đầu tư TNM Hà Tây.
Nhưng đến nay vẫn chưa thực hiện giải phóng mặt bằng.
Sau gần 10 năm thực hiện, thì đến nay khu đất vàng này chỉ là một bãi trống để chăn thả bò.
Còn đây là khu du lịch sinh thái Skyline Garden của công ty cổ phần du lịch và phát triển đô thị TUD.
Vị trí dự án thuộc thị trấn Quốc Oai và xã Yên Sơn với diện tích là 2.408 ha.
Tuy nhiên đến nay vẫn là đất nông nghiệp chưa giải phóng mặt bằng.
Dự án nằm tại khu vực chức năng đất ở sinh thái, công cộng hỗn hợp, dự trữ phát triển trong quy hoạch chung của huyện Quốc Oai.
Dự án này đã có quyết định phê duyệt quy hoạch từ tháng 1 năm 2000.
Quyết định chấp thuận chủ trương đầu tư số 2912 QD UBND của Ủy ban Nhân dân tỉnh Hà Tây cũ từ năm 2008.
Tuy nhiên đến tháng 11 năm 2017, với nhiều nỗ lực của Ủy ban Nhân dân huyện Quốc Oai.
Nhưng vẫn chưa thể liên hệ với chủ đầu tư.
Để triển khai dự án. Đã nhiều lần, Ủy ban Nhân dân huyện Quốc Oai đã có văn bản đề nghị Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội.
Thu hồi đất, giao cho nhà đầu tư khác có năng lực đảm bảo hiệu quả sử dụng.
Nhưng đến nay vẫn rơi vào im lặng một cách khó hiểu.

quyết định chấp thuận chủ trương đầu tư số hai nghìn chín trăm mười hai qd ubnz của ủy ban nhân dân thành phố hà tây cũ từ năm hai nghìn tám
Nhà đầu tư. Nguyên nhân cơ bản khiến các dự án đến nay vẫn chưa được phục hồi là khả năng tài chính của chủ đầu tư không đảm bảo, nếu không muốn nói là không có khả năng để tiếp tục triển khai dự án.
Đặc biệt trong bối cảnh hiện nay, do thị trường khó khăn và chủ đầu tư đã đầu tư quá dàn trải, khiến tiền thu được của khách hàng không được đổ vào dự án, nên tiến độ dự án kể.

Nguyên nhân thứ hai là tính hợp lý của dự án không đảm bảo, bởi sau khi dự án được phê duyệt.
Chủ đầu tư đã chuyển nhượng từng phần của dự án cho nhà đầu tư thứ cấp ở nhiều cấp độ.
Nhiều hợp đồng huy động vốn đã trải qua 5-7 lần chuyển nhượng, càng khiến cho tính pháp lý của hợp đồng ngày càng mờ nhạt.
Việc mà đánh giá nhà đầu tư có năng lực hay không thì cấp huyện chúng tôi không làm việc đó, việc thẩm định năng lực đầu tư thuộc trách nhiệm các cơ quan của thành phố.
Thế nhưng chúng tôi thì có nhận thấy là trong số những.
Cái doanh nghiệp mà đã được giao đất, cho thuê đất hoặc là được chấp thuận chủ trương thì cũng có những cái nhà đầu tư cũng có tên tuổi.
Thế nhưng mà có những nhà đầu tư thì quả là chúng tôi thấy cũng cần xem xét đến cái năng lực của họ.
Vì với cái diện tích là không lớn mà được giao đất từ lâu rồi nhưng đến nay cũng không đầu tư được.
Tình trạng dự án, biệt thự bỏ hoang.
Không chỉ gây lãng phí tiền của xã hội mà còn tiềm ẩn nhiều nguy cơ mất an ninh trật tự khi nhiều chủ đầu tư bỏ mặc hoàn toàn dự án.
Biến những căn biệt thự thành nơi trú ẩn của người vô gia cư, các đối tượng trộm cắp, bãi đất trống trở thành nơi tập kết đồ trộm, phế thải.
Vì vậy, bên cạnh những giải pháp nhằm giải quyết tình trạng trên, cơ quan quản lý cần cẩn trọng trong khâu cấp phép các dự án mới nhằm điều tiết thị trường bất động sản, phát triển đúng hướng, tránh lãng phí nguồn lực xã hội.
Hình ảnh vừa rồi cũng khép lại chuyên mục hộp thư truyền hình của Truyền hình Nhân dân tuần này.
Cảm ơn sự chú ý theo dõi của quý vị và các bạn.
Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại trong chương trình lần sau.